hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cơ quan, doanh nghiệp. INTV trân trọng giới thiệu đến quý vị và các bạn toàn văn nội dung thư chúc mừng của đồng chí Bộ trưởng. Các đồng.
Chí thân mến, nhân dịp năm mới 2019 và đón xuân Kỷ Hợi, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.

Vượt qua mọi khó khăn, thách thức, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh.
Quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội. Trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng, lực lượng Công an Nhân dân đã gương mẫu đi đầu, triển khai thực hiện nghị quyết số 18 NQTVK của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị, tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, tiếp tục siết chặt kỷ luật, kỷ cương nội bộ, đẩy mạnh thực hiện phong trào Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy và các phong trào thi đua của vận động, tạo chuyển biến tích cực trên các mặt công tác, chiến đấu và xây dựng lực lượng, xuất hiện nhiều điển hình tiên tiến, gương người tốt, việc tốt và gương chiến đấu dũng cảm trong đấu tranh phòng chống tội phạm. Bước sang năm 2019, dự báo tình hình quốc tế, khu vực và trong nước sẽ còn diễn biến phức tạp, đặt ra yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự rất nặng nề. Năm mới, với khí thế thi đua mới, mỗi đơn vị, mỗi cán bộ chiến sĩ công an hãy phát huy truyền thống vẻ vang và những thành tích đạt được trong năm qua, tiếp tục đổi mới toàn diện và nâng cao chất lượng các mặt công tác công an, quán triệt thực hiện hiệu quả các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, các phong trào thi đua yêu nước và cuộc vận động trong công an nhân dân, xây dựng đơn vị thực sự trong sạch, vững mạnh, xác định danh dự là điều thiêng liêng, cao quý nhất, quyết tâm hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự, an toàn xã hội, phục vụ đắc lực sự nghiệp đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa và hội nhập quốc tế của đất nước, xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng, nhà nước và nhân dân.
Chúc các đồng chí và gia đình năm mới dồi dào sức khỏe, hạnh phúc và thành công. Chào thân ái và quyết thắng. Để giữ vững.
Ninh trật tự, bảo đảm cho người dân đón năm mới an vui, lực lượng công an đã triển khai nhiều biện pháp bảo vệ tuyệt đối an toàn, đặc biệt là tại những địa điểm diễn ra.

Công an huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên vừa phát hiện bắt quả tang một lái xe taxi có hành vi mua bán, tàng trữ trái phép số lượng lớn ma túy tổng hợp. Khoảng 13 giờ 10 phút chiều ngày 30 tháng 12 năm 2018, tại thôn Lực Điền, xã Minh Châu, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, Công an huyện Yên Mỹ đã phát hiện bắt quả tang Trịnh Văn Trọng.
Sinh năm 1998, trú tại thôn Cù Tu, xã Xuân Trúc, huyện Ân Thi, đang tàng trữ trái phép một túi ni lông, bên trong có chứa chất bột màu trắng.
Đối tượng Trọng khai là ma túy đá, mua của Bùi Khắc Trường ở cùng thôn để sử dụng.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Mỹ đã thực hiện lệnh bắt và khám xét khẩn cấp nơi ở của Trường, thu giữ một cân điện tử, một ô tô biển kiểm soát 89A 04908.
Trong cốp xe có chứa 120 viên ma túy tổng hợp trọng lượng hơn 48 gram, một điện thoại di động và trên 72 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Đắk Lắk, tụ điểm mua bán ma túy hoạt động nhiều năm qua tại số nhà 120/4 Nguyễn Tất Thành.
Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột do Lê Thị Hiền, 48 tuổi làm chủ, vừa bị lực lượng công an tổ chức đột kích, bắt và xử lý nhiều đối tượng.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ phá án đã bắt quả tang gần 10 đối tượng liên quan đến hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.
Trong đó có Hiền và đám tay chân thân cận. Khám xét trong nhà và các bãi đất trống xung quanh, thu giữ nhiều heroin, hàng chục triệu đồng và hàng trăm bơm kim tiêm các con nghiện đã dùng để chích ma túy.
Bước đầu, công an thành phố Buôn Ma Thuột đã ra quyết định giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với 6 đối tượng: Lê Thị Hiền, chủ nhà, Trần Hữu Tuấn, Nguyễn Hải Dương, Nguyễn Quốc Việt ở thành phố Buôn Ma Thuột, Lưu Văn Nghĩa ở huyện Ia Ca, tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Hiệp ở tỉnh Phú Yên.
Vâng, trong cuộc chiến với vấn nạn tín dụng đen, ngoài vai trò chủ công, phát hiện, đấu tranh, triệt phá các ổ nhóm tội phạm, Bộ Công an đã đề xuất Thủ tướng Chính phủ ban hành.
Về tăng cường giải quyết vấn đề tín dụng đen và tội phạm vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen, giao trách nhiệm cụ thể cho Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, Bộ Kế hoạch và Đầu tư và các bộ ngành chức năng.
Trong đó, hệ thống ngân hàng cần mở rộng, đa dạng các loại hình cho vay, phục vụ tốt nhất nhu cầu vay vốn của đông đảo nhân dân.
Chỉ có sự vào cuộc đồng bộ như vậy thì mới có thể ngăn chặn và đẩy lùi tín dụng đen ra khỏi đời sống xã hội hiện nay.